Nhân dịp năm chéo hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga và hướng tới kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam và Liên bang Nga.
Năm 54, hai con voi lên đường sang Liên Xô như một món quà của tình hữu nghị mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chính phủ Việt Nam tặng thiếu nhi và nhân dân thành phố Leningrad. Câu chuyện rất là xúc động này thì đã khiến tôi có suy nghĩ là cần phải đem, cũng như tôi nghĩ là tất cả những người khác ở vào cái vị trí của tôi thì cũng sẽ làm như vậy và muốn lan tỏa cái câu chuyện này thì đến với những cái độc giả Việt Nam để mọi người.
Được chúng ta đã có những cái lịch sử, có cái truyền thống và có cái bề dày trong cái quan hệ từ cái câu chuyện rất là giản dị về cái tình bạn của hai chú voi, về cái hành trình này và mang lại cái niềm vui cho trẻ em Liên Xô.
Bố tôi vẽ về những chú voi hoàn toàn tình cờ. Ông đi dạo ở trong công viên Bách Thú và tình cờ đọc được một bài báo về hai chú voi trong công viên Leningrad.
Hai chú voi ấy là quà tặng của Chủ tịch Hồ Chí Minh và chính phủ của Việt Nam cho thiếu nhi tại đây.
Chính vì thế, ông đã tìm hiểu về câu chuyện của hai chú voi này và hai chú voi ấy đã tạo nên cảm hứng cho bố tôi vẽ một loạt tranh về chặng đường di chuyển của hai chú voi này.
Cuốn sách là kết quả sáng tạo giữa họa sĩ và nhà văn, được xuất bản tới hàng triệu bản bằng tiếng Nga.
Hơn 60 năm sau, cuốn sách lần đầu tiên được dịch ra tiếng Việt bởi hai dịch giả Nguyễn Thụy Anh, chủ nhiệm câu lạc bộ đọc sách cùng con, và tiến sĩ Nguyễn Quốc Hùng, Viện Hàn lâm Khoa học Nga.
Cuốn sách thể hiện tình cảm của những người bạn Nga đối với đất nước và con người Việt Nam, làm thắm thiết hơn tình cảm của thiếu nhi hai nước.